Lực lượng lao động với hơn 66% là lao động nông thôn, đóng vai trò trực tiếp trong phát triển kinh tế đất nước.
Tuy nhiên, trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với hơn 64% lao động nông thôn được qua đào tạo.
Trên 24% có văn bằng chứng chỉ vẫn là thách thức lớn để tận dụng nguồn lao động dồi dào.
Cũng như giảm thiểu tỷ lệ thất nghiệp tại nông thôn.
Nhằm tìm ra giải pháp để nâng cao tỷ lệ lao động nông thôn qua đào tạo.
Mới đây, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức tọa đàm.
Nguồn nhân lực nông thôn ở đâu trong thời 4.0?
Cách đây 10 năm, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt một đề án vô cùng quan trọng.
Nhằm tăng tỷ lệ lao động nông thôn qua đào tạo, thường được gọi là đề án 19.
Đề án này là nền tảng quan trọng để mỗi năm có khoảng 1 triệu người lao động tại nông thôn.
Được đào tạo nghề làm thay đổi căn bản bức tranh lao động nông thôn.
Cũng như bộ mặt nông thôn Việt Nam với sự thay đổi và phát triển.
Lao động nông thôn sau đào tạo có việc làm từ 78 đến 81.
Tuy nhiên, trước cơ hội và thách thức của cách mạng 4.0.
Làm sao để nguồn nhân lực này có thể thích ứng, vận động theo nhu cầu thị trường.
Cũng như phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Thì cần phải có bài toán cụ thể với các luồng chuyển dịch lao động.
Bối cảnh hiện nay thì người lao động nông thôn của chúng ta với cái tỷ lệ dân số rất là đông.
Và đa dạng về đối tượng.
Đối tượng thứ nhất là những người chưa được qua đào tạo.
Thì vậy là chúng ta phải có cái chương trình đào tạo và phân cấp cái đào tạo.
Để cho họ có thể đáp ứng được các vị trí việc làm cụ thể.
Trong các cái khu vực kinh tế của nông nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao.
Thứ hai là những người mà trẻ, ví dụ như đối tượng các em mới học lớp 9.
Thì cần phải có chính sách phân luồng nhanh và đào tạo chuyên sâu cho họ.
Để họ trở thành những nguồn nhân lực.
Chúng tôi cũng đã thiết kế một cái chương trình mới trong giai đoạn mới.
để tiếp tục phát huy những kết quả của đề án mười chín năm sau
1956 đã đạt được trong một thập kỷ qua.
Và trong cái thiết kế mới chúng tôi sẽ tính đến cái tính đặc thù nhiều hơn.
Và đặc biệt là chúng ta hay nói đến cách mạng công nghiệp 4.0.
Và cái gốc của cái đào tạo nghề này cũng phải gắn với việc làm.
Mà việc làm ở đây có thể là doanh nghiệp có thể họ tự tạo việc làm.
Chúng tôi sẽ chú trọng đến cái công việc đấy để hỗ trợ nhiều hơn.
Việt Nam là một nước nông nghiệp, lực lượng lao động chủ yếu xuất phát từ nông thôn.
Chính vì vậy, nâng cao tỷ lệ lao động có tay nghề.
Là câu chuyện không riêng đối với lực lượng làm nông nghiệp tại địa phương.
Mà còn là lực lượng lao động tương lai, lực lượng lao động trẻ.
Chính vì thế, trong bối cảnh mới.
Việc xác định nhu cầu gắn với thị trường việc làm, gắn với phát triển kinh tế tại địa phương.
Chính là công cụ để xác định việc đào tạo cái gì, đào tạo ra sao, làm sao.
Để người lao động có tay nghề và việc làm bền vững.